Tử vong. Do đêm tối vắng vẻ, dấu vết của hung thủ để lại rất mập mờ.
Khi lọt vào tầm ngắm, kẻ sát nhân ma mãnh tìm đủ cách xóa dấu vết.
Và di chuyển qua nhiều tỉnh thành, hòng tẩu thoát qua biên giới.
Thế nhưng, lưới trời lồng lộng, đối tượng đã phải tra tay vào còng.
Cúi đầu nhận tội trước khi định gây ra những vụ trộm cắp, cưỡng hiếp tiếp theo.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi quá trình điều tra, khám phá vụ án.
Tên trộm sát nhân của Công an tỉnh Đồng Nai và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.

Cũng không nằm ngoài tầm ngắm của lực lượng công an. Nhiều tiệm vàng, tiệm cầm đồ, nhà nghỉ cũng được kiểm tra, khai thác, thông tin một cách khách quan.
Đối với trách nhiệm của công an địa phương thì sau khi ban lãnh đạo công an tỉnh thành lập và lập cái chuyên án giết người cướp tài sản.
Thì trách nhiệm của công an địa phương, chúng tôi cũng đã phối hợp với các ban đội nghiệp vụ cùng với lại các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Tiến hành tổng rà soát toàn bộ đối tượng có dấu hiệu như có điều kiện khả năng trộm cắp tài sản bằng cái thủ đoạn tương tự để mà xác minh lai lịch cũng như là phân loại đối tượng, khoanh vùng đối tượng.
Một mặt triển khai lực lượng trinh sát đi dò la tung tích của kẻ thù ác.
Đồng thời điều tra viên giả soát lại các hồ sơ nghiệp vụ thì các chiến sĩ Cục Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an và Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Ngày đêm tỉ mỉ giám định các dấu vết, mẫu vật thu thập được tại phòng trọ nơi xảy ra vụ án mạng để phục vụ công tác điều tra.
Hình sự chúng tôi khám nghiệm rất là tỉ mỉ, khách quan và đã thu được một số cái dấu vết đường vân trên nền phòng trọ, bên trong nền phòng trọ. Những cái dấu vết đường vân này đủ giá trị để truy nguyên, giúp cho ban chuyên án sớm tìm ra đối tượng là hung thủ gây ra vụ án nói trên.
Thông qua phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, lực lượng công an cơ sở và tổ bảo vệ dân phố đã cung cấp thông tin trong quá trình tuần tra để đảm bảo an ninh trật tự mùa dịch Covid.
19 cũng đã từng bắt gặp một đối tượng sống lang thang.
Đi đôi dép giống đôi dép thu giữ tại hiện trường vụ án mạng.
Ban chuyên án cho rằng đây là nguồn tin quan trọng, có thể sẽ mở ra những hướng điều tra của vụ án.
Được giám sát để truy tìm thanh niên có đôi dép nhựa hiệu Vedua.
Trong hàng ngàn đối tượng được giả soát, ban chuyên án đã xác định được một đối tượng tình nghi với nhiều biểu hiện bất minh.
Đó là Đậu Đức Mười.
Sinh năm 1989, quê ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Trước thời điểm xảy ra án mạng, công an phường đã từng tạm giữ Mười vì có biểu hiện nghi vấn.
Thu giữ trên người bộ dụng cụ bẻ khóa xe gắn máy, nhưng do chưa có chứng cứ nên sau khi lập hồ sơ theo dõi đã cho đối tượng ra về.
Chỉ trong một cái thời gian ngắn, chúng tôi đã phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự của công an thành phố Biên Hòa.
Tổ chức sàng lọc những đối tượng nổi cộng có tiền án tiền sự mà mới về địa bàn để hoạt động và sinh sống.
Qua cái quá trình sàng lọc soát xét như thế thì chúng tôi xác định được một đối tượng là Đậu Văn Mười.
Sinh năm 1989, đối tượng này là có 3 tiền án, mới ra tù và sinh sống tại khu vực phường là ngày 25 tháng 3.
Qua cái tài liệu ban đầu và qua cái hồ sơ thì chúng tôi nhận định đánh giá đây có thể khả năng là đối tượng gây án. Do.

tại đây chúng tôi đã giám đốc để phóng tác của cục c hai cho những tuyết này

Sở là những cái tài liệu thu được tại hiện trường thì chúng tôi đã phối hợp với lại cục C02 để áp dụng.
Các biện pháp nghiệp vụ để chúng tôi truy xét nóng theo dấu vết của đối tượng có thể lẩn trốn và tẩu thoát.
Theo hồ sơ nghiệp vụ, Đầu Đức Mười quê ở Nghệ An và thường lang thang vào các tỉnh Đông Nam Bộ.
Từ nhiều năm nay y từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cả ba vụ án này đều xảy ra tại Đồng Nai và đối tượng vừa mới ra tù vào ngày 25 tháng 3 năm 2015.
Với những thành tích ăn cơm tù nhiều hơn ở nhà của mình thì Đậu Đức Mười được xác định là kẻ rất nguy hiểm, có nhiều kinh nghiệm đối phó với cơ quan công an.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là liệu Mười có phải là kẻ đã thực hiện vụ giết người cướp tài sản tại vụ án trên?
Để chứng minh được thì lực lượng công an trước hết phải biết được nghi can đang ở đâu để đấu tranh.
Trong lúc ban chuyên án tập trung mũi trinh sát để truy tìm Mười.
Thì kết quả giám định các dấu vết để lại tại hiện trường cũng đã củng cố vững chắc cho hướng điều tra.
Sau khi thu thập những cái dấu vết đường vân thu thập tại hiện trường.
Thì chúng tôi về thực hiện các bước công tác giám định tiếp theo.
Từ những cái danh chỉ bản của các đối tượng nghi vấn do cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh cung cấp, chúng tôi tiến hành giám định.
Từ những cái đó, từ cái bước giám định, chúng tôi đã kết luận.
Cái dấu vết đường vân tại hiện trường, thu được tại hiện trường của vụ án nói trên.
Thì trùng khớp với cái dấu vết, trùng khớp với cái chỉ bản.
Mang tên là Đậu Đức Mười do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cung cấp.
Giả soát lại các vụ án bằng ảnh camera an ninh trên địa bàn.
Ban chuyên án xác định.
Quái chiêu của Đầu Đức Mười là lúc nào cũng hành động một mình.
Không kết hợp với bất cứ đồng bọn nào.
Không như các băng nhóm chuyên trộm cắp tài sản thường thấy.
Y cứ đi bộ lang thang, thấy nơi nào sơ hở là đột nhập và trộm cắp.
Xác minh các mối quan hệ thân quen của đối tượng.
Ban chuyên án xác định.
Đầu Đức Mười có một người anh và một người chị.
Tuy nhiên, do mâu thuẫn trong sinh hoạt nên y đã ra ngoài thuê phòng trọ để ở.
Khi các trinh sát lần ra được nơi ở thì đối tượng đã mất hút khỏi địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Trong thời điểm ngay ngày sau ngày cái ngày gây án, đêm ngày 9 tháng.
Thì sang ngày mùng 10 đó đối tượng, chúng tôi xác định là đối tượng nó vẫn còn ở trên địa bàn của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau một ngày mùng 10 thì bắt đầu là tới ngày 11 là đối tượng bắt đầu di chuyển.
Tất nhiên là nó rất nhiều thủ đoạn.
Đây là cái đối tượng.
Mà bước đầu thì mới chỉ là nghi vấn thôi.
Thì cũng chưa có cái cơ sở là chắc chắn để xác định là chính xác là đối tượng gây án.
Nhưng mà rõ ràng là có nhiều dấu hiệu và có nhiều cái khả nghi, và đồng thời đối tượng này là đối tượng mà chúng tôi cũng đã đưa vào tầm ngắm.
Nó là đối tượng trong những cái chuyên án trộm, cướp và giết hiếp.
Sáng ngày mùng 9 là đối tượng nghe ngóng, sau đó là đã thu dọn đồ đạc và lẩn trốn. Phải.
Đây là đối tượng chuyên nghiệp, trộm cắp chuyên nghiệp.
Và nước khi di chuyển thì cũng rất là thủ đoạn để nó đánh lạc hướng để cơ quan điều tra.
Di chuyển đêm thì cũng động viên nhau thôi.
Bây giờ mình là mình.
Cố gắng, cố gắng để mình vượt qua cái khó khăn này.
Không có kể ngày đêm, thức trắng với nhau hết.
Để rồi chạy xe rồi thay phiên nhau chạy xe.
Mặc dù là đội nón vành rộng và đeo khẩu trang che kín mặt, tôi đã xem nhiều các cái video clip trích xuất được trong các cái quá trình điều tra vụ án.
Xem nhiều hình ảnh đối tượng thu thập được.
Trong quá trình điều tra vụ án, tôi có thể khẳng định rằng cái hình dáng này của đối tượng là tương đối phù hợp.
Sau khi gây án thì vào buổi sáng ngày 9 là đối tượng nghe ngóng, sau đó là đã thu dọn đồ đạc và lẩn trốn.
Đây là đối tượng chuyên nghiệp.
Trộm cắp chuyên nghiệp.
Và nước khi di chuyển thì cũng rất là.
Rất là thủ đoạn để nó đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Di chuyển đêm thì cũng động viên nhau thôi.
Bây giờ mình là mình cố gắng để mình vượt qua cái khó khăn này.
Không có kể ngày đêm, thức trắng với nhau hết.
Để rồi chạy xe rồi thay phiên nhau chạy xe.
Mặc dù.
Là đội.
Nón vành rộng và đeo khẩu trang che kín mặt.
Tôi đã xem nhiều các cái video clip trích xuất được trong các quá trình điều tra vụ án.
Xem nhiều hình ảnh đối tượng thu thập được trong quá trình điều tra vụ án.
Tôi có thể khẳng định rằng cái hình dáng này của đối tượng là tương đối phù hợp.
Hành trình phá án tên trộm sát nhân bằng việc sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được kẻ tình nghi số 1 là Đậu Đức Mười.
Sinh năm 1989, quê Nghệ An, một kẻ chuyên trộm cắp tài sản với hành tung bí ẩn.
Và có nhiều kinh nghiệm đối phó với lực lượng công an.
Liệu đây có phải là đối tượng đã gây ra cái chết cho thiếu nữ 16 tuổi?
Hành trình vượt hàng ngàn km để truy bắt kẻ thủ ác như thế.

Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phần 2 của chương trình.
Khi xác định được kẻ tình nghi số 1.
Ban chuyên án đã tiến hành xác minh các mối quan hệ thân quen của đối tượng.
Theo đó, Đầu Đức Mười có một người anh và một người chị trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tuy nhiên do mâu thuẫn trong sinh hoạt nên y đã ra ngoài thuê phòng trọ để ở và hành nghề trộm cắp tài sản.
Lực lượng của phòng là quyết liệt và phối hợp với công an các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Lắk, Đắk Nông để phối hợp.
Để truy xét cái đối tượng, sau khi chúng tôi phối hợp với công an các tỉnh bạn thì đã xác định được đối tượng đi về khu vực Đắk Nông và Đắk Lắk.
Trong đêm, hai chiếc xe ô tô chở tổ công tác nối đuôi nhau lên đường.
Đến nơi, xác định đối tượng Mười đi nhờ xe tải, thì nghi can số 1 đã bắt xe tải khác về hướng cửa khẩu Đắc Pơ, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông và có thể bỏ trốn sang bên dưới Campuchia.
Cuộc truy đuổi lại tiếp tục trên từng cây số.
Khi mà đi là nhớ đem theo bánh mì, đem theo nước để trường hợp là hàng quán không có thì anh em.
Sẽ có cái để ăn uống và phục vụ công tác.
Thì vừa di chuyển, cái đối tượng đặc thù là đối tượng di chuyển liên tục.
Cho nên là tổ công tác là phải đeo bám liên tục và cứ khi đến nơi là đối tượng đã đi đổ khỏi nơi đó rồi. Hai chiếc xe ô tô chở tổ công tác vẫn vun vút lao đi.
Xe taxi lên khu vực cửa khẩu. Sau đó y đi bộ lang thang nhưng đến chỗ nào cũng thấy các trạm kiểm dịch của bộ đội biên phòng.
Có lẽ sợ bị bắt, y để lên một chiếc xe tải, đi nhờ về hướng thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Đối tượng này chúng tôi nghiên cứu hồ sơ thì chúng tôi thấy rằng đây là một cái đối tượng.
Có cái kinh nghiệm đối phó với cơ quan điều tra.
Trong cái quá trình lẩn trốn là đối tượng.
Không sử dụng điện thoại.
Tức là giai đoạn đầu thì đối tượng sử dụng điện thoại.
Nhưng sau đó là đối tượng bỏ hết điện thoại, không sử dụng điện thoại.
Không sử dụng sim điện thoại gắn vào các cái điện thoại nào.
Mặc dù chúng tôi xác định rằng đối tượng trước khi lẩn trốn.
Đối tượng gây ra hàng loạt vụ án.
Và tại cái thời điểm đối tượng bỏ trốn thì trên người đối tượng.
Có mang theo nhiều điện thoại di động và khả năng là nhiều sim điện thoại di động.
Đã trải qua hàng ngàn cây số.
Mà cuộc truy bắt tên tội phạm nguy hiểm này vẫn chưa đến hồi kết.
Mắt thâm quầng mất ngủ.
Nhưng lúc này điều khiến cho các trinh sát quan tâm nhất.
Chính là làm thế nào để đuổi kịp và bắt giữ được đối tượng.
Với bản tính liều lĩnh của tên trộm sát nhân này.
Biết đâu trên đường chạy trốn, túng quẫn, y lại gây thêm tội ác nữa.
Trong cái giai đoạn là chống dịch Covid 19.
Do đó là cái việc tổ chức, cái việc mà tập trung lực lượng để đi làm cũng đã khó khăn.
Chúng ta vừa phải giãn cách xã hội mà vừa phải tập trung theo cái dấu vết nóng của các đối tượng này.
Trên đường đi cũng như là tất cả các hoạt động thì chúng tôi đều phải vừa giãn cách.
Mà vừa phải đảm bảo cái yêu cầu nghiệp vụ trong cái việc truy bắt đối tượng này.
Bởi vì các đồng chí biết là trong cái thời điểm này.
Thì tất cả các hàng quán và các dịch vụ là đều phải giãn cách xã hội.
Do đó là cái việc mà truy bắt này.
Nó không những khó khăn về góc độ nghiệp vụ mà ngay cả cái mặt khách quan.
Về mặt xã hội, đó là những cái khó khăn mà chúng tôi thấy là.
Là để chúng tôi phải cố gắng làm sao để hoàn thành nhiệm vụ.
Không quản thời gian, không quản đêm ngày, đường rừng núi.
Mà cái khu vực đó là khu vực đường đèo, ban đêm là đèo rồi có cả sương mù, nó mờ.
Anh em di chuyển đêm thì cũng động viên nhau thôi.
Bây giờ mình là mình cố gắng, cố gắng để mình vượt qua cái khó khăn này.
Không có kể ngày đêm, thức trắng với nhau hết.
Chạy xe rồi thay phiên nhau chạy xe, thay phiên nhau chạy xe. Rồi khi mà đến những cái đoạn cần.
Rà soát camera dừng lại, anh em cùng nhau liên tục chia nhau ra từng đoạn đường, từng đoạn đường.
Rà soát camera, nói chung là người nào với tinh thần là cao nhất, chia ra được từng việc một, đi khắp.
Suốt một cái tuyến đường, đi khắp một tuyến đường như thế. Mỗi người một việc để mong làm.
Sao để phát hiện đối tượng một cách nhanh nhất, sớm nhất, tránh trường hợp để đối tượng tiếp tục gây án.
Chặng đường quay trở về Đắk Lắk nhưng ngắn lại bởi quyết tâm của cả tổ công tác. Tại trung tâm.
Thành phố Buôn Ma Thuột, các chiến sĩ không kịp nghỉ ngơi. Liên tục phối hợp với phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Thông tin lại thay nhau lái xe, ăn uống thì tạm bợ. Xong các.
Trinh sát vẫn tiếp tục lần theo những dấu vết của Đào Đức.
Tiếp tục rà soát thì chúng tôi phát hiện ở phía trước. Có.
Một thanh niên có mặc dù là đội nón vành rộng và đeo khẩu trang.
Che kín mặt. Tuy nhiên thì bản thân tôi qua cái quá trình nghiên cứu.
Vụ án thì tôi đã xem nhiều các cái video clip trích xuất được. Trong.
Các quá trình điều tra vụ án, xem nhiều hình ảnh đối tượng.
Thu thập được trong quá trình điều tra vụ án, tôi có thể khẳng.
Định rằng cái hình dáng này của đối tượng là tương đối phù hợp.
Với tầm thước, với đặc điểm, với dáng đi, với cái cách vung.
Tay của đối tượng thì tôi nghĩ rằng đây là đối tượng đầu.
Đức Mười thì chúng tôi nhanh chóng triển khai hội ý tổ chức.
Sát để nhanh chóng tiếp cận đối tượng, xác định có phải đối.
Tượng Đậu Đức Mười hay không. Tổ trinh sát của chúng tôi. Khẩn.
Trương cho xe áp sát về hướng đối tượng Đậu Đức Mười. Ở đây đây đây, đối tượng đằng trước vòng. Rồi rồi.
Ta đi từ kia vòng xe quay lại, vòng xe quay lại. Đi đến.
phía kia vòng xe quay lại vòng quay lại đây này vòng quay lại
Nói như vậy thôi nhưng mà cứ chạy xe bình thường. Đó là.
Cách mình nói thôi. Hình ảnh này là đối tượng rồi. Nhiều.
Khả năng đây là đối tượng Đậu Đức Mười. Rồi vòng sát quay lại, vòng sát quay lại, vòng vòng vòng vòng vòng tới trước. Vòng hướng này. Nháo nhác tập trung nhìn mình rồi, rồi. Đúng rồi, đấy đấy đấy. Rồi đối tượng. Này đấy đấy đấy đối tượng rồi, chính xác rồi. Này đối tượng Đậu Đức Mười chính xác rồi.

này đối tượng đậu đức mời
Sau khi làm xong các thủ tục cần thiết, ngay trong ngày tổ công tác tiến hành di lý Mậu Đức Mười về công an tỉnh Đồng Nai để đấu tranh làm rõ những nội dung liên quan đến vụ án.
Bước đầu Đầu Đức Mười đã tỏ ra ngoan cố, chỉ nhận là gây ra 3 vụ trộm cắp tài sản chứ không sát hại thiếu nữ tại nhà trọ tổ 17, khu phố 8, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau nhiều tiếng đấu tranh với những chứng cứ vững chắc và lập luận thuyết phục của các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm, cuối cùng Đậu Đức Mười đã cúi đầu thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình, thực hiện liên tiếp các vụ trộm cắp và sát hại nạn nhân Phạm Thị Bình Minh, sinh năm 2004 khi bị phát hiện hành vi trộm cắp.

Lực lượng công an. Chương trình Hành trình phá án tuần này của chúng tôi xin được khép lại. Xin chào và hẹn gặp lại trong khung giờ này tuần sau.